Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
trưởng ban chỉ đạo trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đồng chí Vương Đình Huệ đã chỉ ra tình trạng chung của hai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Và mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững là giao vốn giải ngân vốn đầu tư công còn rất chậm.
Tỷ lệ giao vốn đạt thấp, cả hai chương trình mới đạt 88,76% kế hoạch vốn.
Nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan hướng dẫn các địa phương.
Sớm tổng hợp thông tin để báo cáo kết quả tài chính, ngân sách và đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội sớm trình Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo về nâng tỷ lệ tăng trưởng tín dụng năm hai nghìn.
Hỗ trợ cho hai chương trình mục tiêu quốc gia trên nguyên tắc không làm tăng.
Phần cấp bù chênh lệch lãi suất của ngân sách nhà nước mà cơ bản trên cơ sở huy động các nguồn lực xã hội, quay vòng vốn.